Liên quan đến vụ việc hai nhóm gồm hàng chục thanh niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội.
Công an quận Hà Đông đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên trong vụ việc.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam thanh niên ở độ tuổi 14 đến 22 tuổi sử dụng vũ khí là giáo dài tự chế xông vào ẩu đả với nhau, có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến, đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả.
Quá trình xác minh làm rõ, cơ quan công an đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên liên quan tới vụ việc, đồng thời triệu tập các đối tượng còn lại.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.